Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng gồm Cao Hoàng Bảo Anh, Nguyễn Thanh Phong, Trương Quốc An, Đào Chí Linh, Nguyễn Gia Vĩ và Nguyễn Thành Phát cùng chú tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 20 h 20 phút ngày 6 tháng 4, do có mâu thuẫn từ trước nên 6 đối tượng đã đi đến nhà một người dân tại ấp Phú An, xã Phú Thịnh, huyện Tam Bình tìm Nguyễn Phước Thạnh, chú xã Tân Quế Trung, huyện Vũng Liêm để giải quyết.
Đến nơi, nhóm của Linh đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi và chém nhiều nhát, làm Thạnh ngã gục tại chỗ và được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Đến ngày 7 tháng 4 thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình đầu thú và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.